Nam lần thứ hai. Khai mạc phiên họp thứ 26 Ủy ban Thường vụ Quốc hội. ASEAN tự cường để đổi mới và phát triển. Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp thuế trả đũa mới với hàng hóa Trung Quốc. Hơn 70.000 người phải nhập viện trong đợt nóng kỷ lục tại Nhật Bản. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự Đại hội đại biểu Hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam lần thứ hai, nhiệm kỳ 2018-2023. Cùng dự với Chủ tịch nước còn có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, đại diện các bộ ngành trung ương và gần 300 đại biểu.
Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam là một tổ chức xã hội nghề nghiệp dưới sự quản lý của Bộ Nội vụ, Bộ Kế hoạch Đầu tư và là thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, thành viên của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Cùng với sự phát triển chung của đất nước, hầu hết doanh nhân cựu chiến binh Việt Nam đã khẳng định được vai trò, uy tín, thương hiệu của mình trên mặt trận kinh tế và các hoạt động của đời sống xã hội.
Đến nay, đã có tổng số trên 7.700 doanh nghiệp hội viên và gần 83.000 trang trại hợp tác xã với tổng doanh thu 250 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho 600.000 lao động.
Với phương châm đoàn kết, nghĩa tình, hợp tác cùng phát triển, trong nhiệm kỳ tới, Hiệp hội sẽ nỗ lực vận động, tập hợp các doanh nhân cựu chiến binh.
Đẩy mạnh sản xuất, kinh doanh và thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa, từ thiện xã hội, tiếp tục xây dựng hiệp hội ngày càng vững mạnh, góp phần phát triển kinh tế ở các địa phương, xây dựng đất nước giàu mạnh.

Trong quá trình di chuyển, hoàn lưu của áp thấp tiếp tục gây mưa rông mạnh, gió giật cấp 8 ở phía nam của Bắc Biển Đông gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Ngoài ra, dải hội tụ nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh cũng gây mưa nhiều ở khắp vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, giữa và Nam Biển Đông, gồm huyện đảo Trường Sa, đề phòng kèm lốc xoáy, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động.
Đường N5, đoạn gần vị trí giao nhau với quốc lộ 1A, xã Nghi Thuận, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã xuất hiện nhiều điểm bị phình lún, nứt rạn mặt đường, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Tháng 4 năm 2017, dự án đường N5 thông xe kỹ thuật toàn tuyến. Tuy nhiên, sau 3 tháng thông xe kỹ thuật, đến tháng 7 năm 2017, tuyến đường N5 đã xuất hiện một số điểm nứt, dạn hình chân chim, sình lún.
Trước đó, đơn vị trúng thầu thi công tuyến đường đã thực hiện sửa chữa, vá lại những điểm bị nứt rạn phình lún. Tuy nhiên, thời điểm hiện tại, tuyến đường N5 tiếp tục xuất hiện nhiều điểm hư hỏng nặng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông đường bộ.
Đề nghị chủ đầu tư đơn vị thi công sớm kiểm tra, kịp thời khắc phục các điểm hư hỏng đường nói trên, đảm bảo an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông qua đường N.
Nông dân trồng củ đậu ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang đứng ngồi không yên.
Củ đậu gần đến ngày thu hoạch, giá xuống thấp, thương lái chỉ mua cầm chừng. Trong khi đó, lũ bên ngoài đang lên nhanh, đe dọa nhiều diện tích trồng của bà con.
Ruộng củ đậu còn hơn 10 ngày nữa mới thu hoạch nhưng chủ ruộng đã phải nhổ ép chạy lũ. Do thu hoạch trước ngày nên củ đậu chưa nở to, năng suất chỉ đạt khoảng 40%.
Nông dân cho biết giá bán hiện tại chỉ 1.300 đồng một kg, bằng 50% giá củ đậu loại một ngoài thị trường.
Chủ ruộng cầm chắc thua lỗ 70 80 triệu đồng một hectare. Theo thống kê của phòng nông nghiệp huyện, khu vực này còn khoảng 10 hectare củ đậu của 14 hộ dân chưa thu hoạch.
Một số diện tích được thương lái thu mua có thể gỡ gạc lại một phần vốn, các diện tích còn lại phải nằm trên ruộng vừa lo sợ lũ vừa chờ trực thương lái.
Thưa quý vị, cây hồ tiêu được xác định là một trong những mặt hàng nông sản có giá trị của tỉnh Quảng Trị, cung cấp cho thị trường trong nước và xuất khẩu.
Cùng với việc mở rộng chỉ dẫn địa lý.
Từ 4 xã lên thành 38 xã, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng liên doanh, liên kết trong tiêu thụ sản phẩm, mở rộng diện tích, xây dựng thương hiệu cây hồ tiêu phát triển mang tính bền vững.
Vùng Cùa thuộc huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị có tổng diện tích trồng tiêu hơn 300 hectare. Hạt tiêu cùa có kích thước nhỏ, rắn, thơm nồng và có vị cay đặc trưng.
Chính điều này mà những năm trở lại đây, Hợp tác xã Hồ Tiêu Cùa đã có nhiều cách làm để từng bước nâng cao chất lượng sản phẩm hạt tiêu vùng Cùa gắn với việc xây dựng chỉ dẫn địa lý, tiêu thụ sản phẩm. Chúng tôi có mở các lớp tập huấn kỹ thuật theo phương pháp sinh học Hoa Kỳ và vừa tập huấn IPM cho người trồng tiêu và những cái hộ mà chúng tôi quản lý.
ngắn với việc xây dựng chỉ dẫn địa lý tiêu thụ sản phẩm
Để sau này hướng đến là toàn cái vùng này sản xuất theo hướng nông nghiệp bền vững. Đến nay, tổng diện tích trồng tiêu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị là 2.500 hectare, trong đó có khoảng 20 hectare sản xuất tiêu hữu cơ.
Theo đánh giá của các nhà chuyên môn, hạt tiêu Quảng Trị về cơ bản không sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và phân bón nên tiêu rất sạch.
Tuy nhiên, muốn giữ vững được thương hiệu thì người dân và chính quyền địa phương ở tỉnh Quảng Trị cần có một số giải pháp.
Những người sản xuất kinh doanh tiêu phải đoàn kết để làm sao giữ vững được cái danh tiếng của mình.
Đảm bảo được bán ra thị trường là cái chất lượng tiêu như là được tuyên bố, như là được công bố.
Thứ hai nữa là cái công tác quảng bá sản phẩm của chúng ta.
Còn một cái rất quan trọng mà cũng quyết định đến cái việc mục tiêu có phát triển được hay không.
Đấy là sự quan tâm của các cấp chính quyền.
Hiện nay hạt tiêu Quảng Trị đã có mặt tại các thị trường châu Âu.
Đặc biệt vừa qua, công ty thương mại Quảng Trị.
Đã đưa sản phẩm tiêu Quảng Trị vào được hệ thống siêu thị Arise ở Pháp.
Cùng với việc mở rộng thị trường và được bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Nên danh tiếng và thương hiệu của sản phẩm hạt tiêu Quảng Trị được thúc đẩy và thương mại hóa.
Từ đó sẽ hướng tới một nền sản xuất nông nghiệp bền vững.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho bà con nông dân ở tỉnh Quảng Trị.
Năm năm nay, đồng bào dân tộc Mông ở xã Đắc Rờ Măng, huyện Đắc Cờ Long, tỉnh Đắk Nông.
Vẫn luôn gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống do chưa được tiếp cận với điện lưới quốc gia.
Tuy nhiên tới nay, khi điện đã về tới bản làng.
Thì bà con rất phấn khởi mua sắm thiết bị và đầu tư các loại máy móc cơ sở phục vụ sản xuất.
Điều này hứa hẹn một cuộc sống đổi thay ở nơi vùng sâu.
Ngày điện lưới quốc gia về thôn, người lớn trẻ con trong thôn rất phấn khởi.
Tập trung tại các địa điểm lắp đặt công tơ chờ giây phút được đóng điện.
Ông Tráng A Thính, thôn 5 cho biết.
Trước đây bà con phải dùng điện bình hoặc điện năng lượng mặt trời.
Gặp mùa mưa, điện không đủ sáng, không xem được tin tức thời sự, thiếu thông tin.
Tối đến không có điện cho các cháu học hành.
Muốn sử dụng máy móc vào sản xuất để nâng cao giá trị kinh tế cũng không thể.
Nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
Thì bà con cũng rất là mừng, vì cái thứ nhất là cái ánh sáng cho con cái nó học hành. Và cái thứ hai thì về cái thông tin đại chúng, ví dụ là xe kênh truyền hình.
Dự án cấp điện cho các thôn 5, 6, 7 xã Đắc Rờ Măng.
Có tổng chiều dài đường dây trung áp hơn 15 km, hạ áp hơn 13 km.
Với 5 trạm biến áp có tổng dung lượng là 320 kVA, tổng số vốn đầu tư gần 11,9 tỷ đồng.
Theo phân kỳ đầu tư, đây là giai đoạn cấp điện các thôn buôn ưu tiên xã biên giới.
Và vùng đặc biệt khó khăn.
Của dự án cấp điện nông thôn tỉnh Đắk Nông giai đoạn 2014-2020. Xác định cái tầm quan trọng của ngành điện là có điện để phát triển kinh tế cho cái vùng sâu vùng xa thì ngành điện đã triển khai thực hiện ngay và đến hôm nay là đã đóng điện và đã có điện cho bà con, rất là coi như ngành điện cũng rất là phấn khởi, bà con ở khu vực cũng rất là phấn khởi. Thì sắp tới có những.
Dự án tại khu vực đất, một số dự án nằm ở huyện Đắk Glong và tại thị xã Gia Nghĩa.
Điện lực sẽ triển khai ngay để đóng điện phục vụ cho sản xuất kinh doanh và phát triển kinh tế của bà con.
Đắc Rờ Măng là xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Đắk Nông.
Với dân số chủ yếu là đồng bào người Mông di cư vào từ các tỉnh phía Bắc.
Nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, hệ thống đường giao thông, trường học, trạm y tế.
Đã được đầu tư xây dựng đến tận vùng sâu.
Dự án cấp điện lần này đã xóa được điểm trắng điện lưới quốc gia trên địa bàn xã.
Tạo động lực mạnh mẽ để người dân chuyển đổi cơ cấu sản xuất, xóa đói giảm nghèo khu vực nông thôn.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu sử dụng điện của người dân, bảo đảm an ninh kinh tế.
Chính trị xã hội cũng như sự phát triển toàn diện của địa phương.
mới đây trường đại học y dược cần thơ và ủy ban nhân dân
các trường đại học y dược cần thơ và ủy ban nhân dân các trường đại học y dược cần thơ
Các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long phối hợp tổ chức hội nghị đào tạo nguồn nhân lực y tế.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long mở rộng.
Khó khăn lớn nhất của ngành y tế đồng bằng sông Cửu Long là tình trạng thiếu trầm trọng.
Y bác sĩ chuyên ngành hiếm, lao, phổi, tâm thần, da liễu, pháp y, phong, giải phẫu bệnh.
Đặc biệt là pháp y, cả 13 tỉnh thành đều có trung tâm pháp y nhưng chỉ có 4 bác sĩ chuyên ngành pháp y.
Cùng với đó, 8 bệnh viện chuyên ngành lao và bệnh phổi ở các tỉnh thành đi vào hoạt động từ lâu.
Nhưng trung bình chỉ có từ 1 đến 5 bác sĩ.
Để giải quyết khó khăn, Sở Y tế các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long đều kiến nghị trường Đại học Y Dược Cần Thơ.
Cho thêm các chỉ tiêu đào tạo nhân lực qua việc nới lỏng điểm đầu vào của trường.
Theo tính toán nhu cầu đào tạo chuyên ngành hiếm của đồng bằng sông Cửu Long khoảng 250 bác sĩ một năm.
Nhưng chỉ tiêu Bộ Giáo dục Đào tạo giao cho trường Đại học Y Dược Cần Thơ là 150 chỉ tiêu.
Thưa quý vị và các bạn, từ một đơn vị thuộc tốp dưới của ngành y tế Nghệ An.
Trung tâm Y tế huyện Nam Đàn đã nỗ lực vươn lên, nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Và đang dần trở thành địa chỉ chữa bệnh có uy tín.
Sau khi Bệnh viện Đa khoa Nam Đàn sát nhập với trung tâm y tế huyện, đội ngũ cán bộ được kiện toàn.
Trung tâm Y tế Nam Đàn đã đoàn kết, vượt khó vươn lên.
Bằng nhiều giải pháp, trung tâm đã tiến hành đào tạo lại đội ngũ y bác sĩ.
Trong năm 2017 đã đào tạo chuyển hóa tại chỗ cho 38 người từ trung cấp lên cao đẳng.
Lượt bác sĩ được cử đi đào tạo tại các bệnh viện trung ương.
Trung tâm đã kêu gọi thu hút được nhiều bác sĩ trẻ và gửi đi đào tạo ở các bệnh viện tuyến trung ương.
Để phát triển các chuyên ngành kỹ thuật mới.
Đặc biệt sau khi trung tâm được chọn làm vệ tinh của Bệnh viện Bạch Mai.
Thì nhiều kíp bác sĩ, kỹ thuật viên đã được Bệnh viện Bạch Mai đào tạo.
Cùng với đó, y đức của đội ngũ y bác sĩ cũng được chấn chỉnh nâng cao. Nhờ cái kết quả đào tạo chuyển giao cho đến giờ phút này thì có thể nói là.
Cái chất lượng khám chữa bệnh tại trung tâm y tế huyện nâng lên một bước rõ rệt. Nhiều kỹ thuật mới được triển khai, nhiều bệnh nhân hiểm nghèo được cứu sống, đặc biệt là chúng tôi đã cứu sống được rất nhiều bệnh nhân ngừng tuần hoàn. Đó. Từ nay cho đến cuối năm thì các cái điều kiện chuẩn bị xong thì các thầy sẽ tiếp tục hỗ trợ trong cái công tác chuyển giao.
Với việc nâng cao nguồn nhân lực trẻ và hệ thống cơ sở vật chất.
Trung tâm Y tế huyện Nam Đàn đã và đang khẳng định được chất lượng khám và chữa bệnh.
Số bệnh nhân đến khám trong 6 tháng đầu năm 2018 đạt 45 lượt người, tăng 36,7 so với cùng kỳ.
Bà bị bệnh tiểu đường cũng lâu rồi, với cái u vú.
Về tai biến từ khi bà bị ngã để đưa xuống.
Sự quan tâm nhiệt tình của đội y bác sĩ của bệnh viện, nhiệt tình chăm sóc bà là cấp cứu kịp thời.
Dẫu còn nhiều khó khăn và thiếu thốn, tuy nhiên các y bác sĩ tại trung tâm y tế huyện Nam Đàn.
Luôn phấn đấu vượt khó vươn lên, đồng thời không ngừng nâng cao chất lượng và hiệu quả.
Trong công tác khám, điều trị bệnh, chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Thời gian qua, tại Lào Cai.
Đang có ngày càng nhiều những tập thể cá nhân có tinh thần tương thân tương ái.
Cùng sẻ chia để làm vơi bớt những khó khăn, bất hạnh với những người có hoàn cảnh kém may mắn trong cuộc sống.
Hoạt động của câu lạc bộ tình nguyện được đề cập trong phóng sự sau là một trong những điển hình như thế.
Mỗi sáng thứ ba và thứ sáu hàng tuần, khu vực nhà ăn bệnh viện đa khoa huyện Bảo Thắng lại nhộn nhịp hơn hẳn.
Các thành viên trong câu lạc bộ Trái tim yêu thương có mặt từ rất sớm.
Để hoàn thành gần 100 suất cơm miễn phí cho những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại đây.
Bệnh nhân chúng tôi là những người già, yếu rồi, không có con cái đi chăm sóc.
Về đây vấn đề được.
Để câu lạc bộ chăm sóc tôi, tuy rằng một suất cơm thì nó nhỏ thôi.
Nhưng mà cái mang một cái ý nghĩa, cái tình trái tim thương yêu rất lớn.
Với 15 thành viên trong câu lạc bộ.
Vượt qua những bận rộn khó khăn của cuộc sống.
Họ gắn kết lại với nhau để cùng làm công việc thiện nguyện ý nghĩa này.
Những việc làm của các tình nguyện viên không chỉ đang tiếp thêm nghị lực.
Sức mạnh để những bệnh nhân nghèo có niềm tin chiến thắng bệnh tật.
Mà còn là sự sẻ chia với đội ngũ y bác sĩ ở bệnh viện về những khó khăn trong công tác khám chữa bệnh.
Câu lạc bộ Trái tim yêu thương này thì đã tặng những suất quà.
Những phần quà có một ý nghĩa hết sức to lớn.
Có những bệnh nhân thì được ủng hộ.
Có đến ngót 100 triệu đồng để cho bệnh nhân vượt qua những khó khăn.
Bệnh viện thì cũng thường xuyên ủng hộ tất cả các tổ chức từ thiện.
Cùng với chung tay với các tổ chức từ thiện để hoàn thành cái nhiệm vụ bảo vệ.
Chăm sóc, nâng cao sức khỏe cho nhân dân và động viên kịp thời những bệnh nhân và những người bệnh.
Mà gặp những hoàn cảnh khó khăn và những bệnh nhân nghèo.
Đi ra ngoài nhiều thấy những hoàn cảnh nó khó khăn quá.
Thì mình tự cái tâm của mình cũng nghĩ là mình cũng không đành lòng để.
Bỏ qua được.
Có những trường hợp không phải là ở mình ở đây.
Rất là xa nhưng mình đi mình thấy như thế.
Thì tự nhiên cái tâm của mình nghĩ là cái tâm của mình phải đầu tiên.
Nó trỗi lên thì từ đó thì mình có thể làm được tất cả mọi thứ.
Đối với những tình nguyện viên trong câu lạc bộ.
Hạnh phúc của họ bắt đầu từ những điều giản dị.
Từ sự đồng cảm, sẻ chia với những người còn nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ áp thuế trả đũa mới với hàng hóa Trung Quốc.
Hơn 70.000 người phải nhập viện trong đợt nóng kỷ lục tại Nhật Bản.
Chính phủ Mỹ vừa thông báo vòng áp thuế trừng phạt 25% đầu tiên với hàng hóa Trung Quốc trị giá 50 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 23 tháng 8 tới.
Văn phòng đại diện thương mại Mỹ khẳng định cuộc điều tra của cơ quan này.
Đã cho thấy chính sách và cách thực hành của Trung Quốc liên quan đến việc chuyển giao công nghệ.
Tài sản trí tuệ và đổi mới là vô lý, phân biệt đối xử và tạo gánh nặng cho thương mại Mỹ.
Theo đó, có thêm 279 mặt hàng mới của Trung Quốc sẽ bị áp đặt mức thuế mới 25.
Như xe máy, máy kéo, mạch điện, động cơ và nông cụ.
Hôm 6 tháng 7, Mỹ đã áp đặt mức thuế trị giá 34 tỷ đô la với hàng hóa Trung Quốc.
Bắc Kinh cũng đã thực hiện nhiều biện pháp trả đũa.
Cảnh báo sẽ áp đặt mức thuế 60 tỷ đô la với hàng hóa của Mỹ.
Hiện phía Trung Quốc chưa có phản ứng gì trước quyết định mới nhất của Mỹ.
Song Bộ Ngoại giao nước này từng tuyên bố Trung Quốc sẽ không e ngại một cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Tổng thống đắc cử Colombia Ivan Duque đã chính thức tuyên thệ nhậm chức nhiệm kỳ.
Với sự tham gia của khoảng 4.000 khách mời.
Trong đó có 10 nguyên thủ quốc gia.
Các nước Mỹ Latin và đại diện gần 20 nước trên thế giới.
Tại lễ nhậm chức, tân Tổng thống Duque bày tỏ mong muốn.
Thông qua đối thoại giải quyết những chia rẽ về tư tưởng và rạn nứt xã hội.
Về tiến trình hòa bình, tân Tổng thống Duque tuyên bố sẽ thực hiện một số điều chỉnh.
Đối với thỏa thuận hòa bình đã ký kết với nhóm lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC năm 2000.
Ngoài ra, chính phủ cũng sẽ gia tăng điều kiện.
Trong cuộc đàm phán hòa bình với nhóm vũ trang Quân đội Giải phóng Quốc gia ELN.
Trong cuộc bầu cử tháng 6 vừa qua, ông Duque đại diện cho đảng cánh hữu Trung tâm Dân Chủ đã giành chiến thắng.
Ông Duque vốn là một luật sư về lĩnh vực kinh tế.
Ở tuổi 42, ông cũng là nguyên thủ quốc gia trẻ nhất trong lịch sử Colombia cận đại.
Bà Marta Lucia Ramirez, năm nay 63 tuổi, trở thành nữ phó tổng thống đầu tiên của Colombia.
Bà Marta là người có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực công.
Liên quan đến vụ bê bối vaccine giả tại Trung Quốc, thêm nhiều sai phạm đã được hé lộ.
Theo công bố mới nhất từ các nhà điều tra, công ty công nghệ sinh học Trường Xuân Trường Sinh đã bắt đầu làm giả giấy tờ sản xuất vaccine từ 4 năm trước.
Cơ quan chức năng chưa công bố thông tin liên quan tới việc tiêu thụ cũng như tác động sức khỏe của những lô vaccine kém chất lượng này.
Cảnh sát Trung Quốc đã bắt giữ 18 người tại công ty công nghệ sinh học Trường Xuân Trường Sinh.
Ngày 4 tháng 8, ông Tống Lập Chí, Viện trưởng Viện Dịch tễ thuộc Trung tâm Phòng dịch tỉnh Sơn Đông đã tự sát trước áp lực của dư luận sau vụ việc gần 220.000 trẻ em ở tỉnh này bị tiêm vaccine không đảm bảo tiêu chuẩn.
Ông Tống bị cho là phải chịu trách nhiệm về việc cấp phép cho nhập 252.600 liều vaccine DPT ngừa bạch hầu, ho gà, uốn ván kém chất lượng của Tập đoàn Công nghệ Sinh học Trường Sinh có trụ sở ở Cát Lâm vào lưu hành ở tỉnh Sơn Đông.
Nơi sinh sống của khoảng 100 triệu người.
Số liệu mới nhất do chính phủ Nhật Bản công bố cho biết đã có 138 người tử vong và hơn 70.000 người phải nhập viện trong vòng 3 tháng qua do nắng nóng kéo dài tại nước này.
Từ ngày 30 tháng 4 đến mùng 7 tháng 8, tổng cộng đã có 71.266 người phải nhập viện do say nắng và kiệt sức.
còn số này thậm chí cao hơn so với mức kỷ lục năm mươi tám bảy trăm sáu mươi
còn số này thậm chí cao hơn so với mức kỷ lục năm mươi bảy bảy trăm hai mươi chín người phải nhập viện năm hai nghìn mười ba
Chỉ tính riêng trong tháng 7, đợt nắng nóng kéo dài đã khiến 124 người tử vong, 52.819 người phải nhập viện.
Đợt nắng nóng này đã khiến cho nhiệt độ tại một số địa phương ở Nhật Bản tăng lên mức kỷ lục.
Nền nhiệt đo được trong vài ngày qua tại thành phố Gero lên tới 41 độ C, đánh dấu mức nhiệt.

Cơ quan khí tượng Nhật Bản thông báo các đợt nắng nóng tăng cường tiếp tục gây ảnh hưởng trên diện rộng do tác động của một hệ thống khí áp cao ở Thái Bình Dương.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.